Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với toàn quyền Australia đang có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Tại buổi hội kiến, hai bên hài lòng trước những thành tựu hợp tác giữa hai nước.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng mạnh. Australia hiện có 414 dự án đầu tư tại Việt Nam.
Đứng thứ 19 trên 126 nhà đầu tư quốc tế tại Việt Nam.
Hợp tác an ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ cũng đang phát triển mạnh mẽ.
Trở thành các trụ cột quan trọng trong quan hệ hai nước.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đề nghị hai bên tích cực hoàn tất chương trình hành động hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Xúc tiến triển khai các nội hàm đã thống nhất trong tuyên bố chung về thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Trong đó có việc sớm triển khai cơ chế, khuôn khổ hợp tác mới như đối tác kinh tế, đối tác nông nghiệp, đối tác đổi mới sáng tạo.
Cuộc họp cấp bộ trưởng ngoại giao, thúc đẩy các biện pháp nhằm tăng mạnh thương mại và đầu tư hai chiều.
Trong đó có việc giảm bỏ các rào cản thương mại và tạo điều kiện hơn nữa cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Chia sẻ về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp của Việt Nam và Australia.
Tại Liên Hợp Quốc, ASEAN và các diễn đàn đa phương khác, khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ về vấn đề Biển Đông.
Và triển khai Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.